Nhằm góp phần củng cố cơ sở chính trị, phát triển kinh tế văn hóa xã hội ở các địa bàn còn gặp nhiều khó khăn trên tuyến biên giới.
Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã thực hiện chủ trương chuyển đảng viên tại các đồn về sinh hoạt đảng tại các tri bộ thôn bản.
Khu vực biên giới, vùng đồng bào có đạo ở địa bàn ven biển.
Qua đó đã góp phần giúp nhiều nơi từng bước xóa bản trắng về đảng viên và đẩy mạnh công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Đưa kinh tế xã hội vùng biên ngày càng khởi sắc.
Thông qua việc bám nắm địa bàn, Thiếu úy Lầu Bá Nênh, đảng viên sinh hoạt tại bản Huồi Khí, xã Mường Tiếp, huyện Kỳ Sơn.
Đã phát hiện ra một gia đình có ý định di cư trái phép sang Lào.
Ngay trong đêm, Lầu Bá Nênh đã có mặt tại nhà Lầu Nhi A Vừ, một thanh niên đang có ý định đưa cả gia đình vượt biên sang Lào.
Vốn là người sinh ra và lớn lên trên mảnh đất này, hơn ai hết, Lầu Bá Nênh hiểu rõ những khó khăn của người dân quê.
Câu chuyện của Nênh bên bếp lửa người Mông kéo dài hàng giờ đồng hồ. Anh đã thuyết phục được Lầu Nhi A Vừ ở lại bản.
Nghe người ta nói di cư sang bên kia biên giới, cuộc sống sẽ tốt hơn, có nhiều đất, nhiều rừng để làm rẫy, nên ta định trốn đi.
Nhưng hôm nay được anh đến nhà nói rõ đúng sai, di cư không xin phép là vi phạm pháp luật, gia đình ta không đi nữa.
Ở lại làm ăn phát triển kinh tế, xây dựng bản làng mình thôi.
Các đảng viên về sinh hoạt tạm thời tại các tri bộ, thôn bản là những đồng chí được lựa chọn có kinh nghiệm, am hiểu phong tục tập quán của địa phương.
Bằng những kinh nghiệm thực tế và quá trình cùng ăn, cùng ở, cùng giúp dân, các đảng viên biên phòng đã có nhiều việc làm cụ thể.
Đóng góp nhiều ý kiến cho nghị quyết của các tri bộ bản ở vùng cao.
Và cũng chính họ cũng là những người trực tiếp đưa những nghị quyết, những hướng đi mới đó để giúp nhân dân trong bản.
Thay đổi nhận thức và cuộc sống của họ và đều được đảng viên và quần chúng ủng hộ.
Bộ đội chỉ huy của đồn biên phòng 543 là họ giao về sinh hoạt tại bản.
Sinh hoạt với chi bộ là tôi cảm thấy là ông cũng nhiệt tình và giúp đỡ cho bà con nhân.
Dân để biết làm ăn.
Thông qua hoạt động hàng ngày của các đảng viên tăng cường đã góp phần tạo chuyển biến tích cực về mọi mặt tại các địa bàn khó khăn, hệ thống chính trị, công tác an ninh quốc phòng được củng cố, tăng cường, nhiều mô hình kinh tế hiệu quả đã ra đời, giúp người dân thoát nghèo bền vững.